Theo cáo trạng, vào ngày 20 tháng 2 năm 2015, do Thanh đã đánh người thân của mình là anh Nguyễn Văn Phụng đã đi tìm Thanh để trả thù.
Khi đến ấp Long Thành, xã Long An, thị xã Tân Châu, nhìn thấy Phụng đi tìm mình, Thanh lao ra dùng dao thủ sẵn trong người đâm nhiều nhát vào ngực và vai khiến Phụng gục ngã.
Do vết thương quá nặng, Phụng đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chí Thanh 19 năm tù giam về tội giết người, buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại 100 triệu đồng và có trách nhiệm cấp dưỡng nuôi hai con bị hại đến khi trưởng thành theo quy định của pháp luật.